Công an quận 1 tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai hai đối tượng Trần Văn Sơn và Đàm Trần Anh Sang.
Cùng sinh năm 2002, trú tại quận 7 để làm rõ hành vi cướp giật tài sản của du khách nước ngoài.
Trước đó, Sang và Sơn rủ nhau đi quanh các tuyến đường trung tâm tp hcm để cướp giật tài sản.
Khoảng gần 1 giờ sáng ngày 1 tháng 10, phát hiện hai du khách nước ngoài đang đi bộ trên vỉa hè đường Mạc Thị Bưởi.
Phường Bến Nghé, quận 1, trên tay một người có cầm điện thoại iPhone 12 Pro Max nên Sang áp sát.
Giật chiếc điện thoại rồi bỏ chạy. Nạn nhân sau đó đến công an phường Bến Nghé trình báo sự việc.
Vào cuộc điều tra, đến chiều ngày 1 tháng 10, trinh sát đã bắt giữ được Trần Anh Sơn và Đàm Trần Anh Sang.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trong đó Sang đã từng bị cảnh sát hình sự quận 1 bắt giữ về tội cướp giật tài sản và mới ra tù cuối năm hai nghìn.
Hôm nay, Công an quận 1 tiến hành trao trả tài sản là chiếc điện thoại cho nam du khách.